Hậu Lộc là một huyện miền biển của tỉnh Thanh Hóa, đời sống còn nhiều khó khăn.
Do đặc thù của nghề đi biển nên số người mù chữ và tái mù chữ ở Hậu Lộc là khá cao.
Đây là rào cản đối với việc phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn, bởi không biết chữ đồng nghĩa với không có kiến thức thì rất khó thoát nghèo.
Vì thế, xóa mù chữ, nâng cao trình độ kiến thức cho người dân thông qua mô hình xã hội học tập được xác định là một trong những nhiệm vụ trọng tâm đề ra trong Đại hội Đảng bộ huyện lần thứ 26.
Xã Ngư Lộc, nơi có đến 90% người dân sinh sống bằng nghề biển.
Thế hệ này nối tiếp thế hệ kia, những đứa trẻ ra đời đã sớm quen với cuộc sống mưu sinh nhọc nhằn hơn là cắp sách đến trường.
Cả xã có gần 50% người dân ở độ tuổi 50 đến 70 không biết đọc, biết viết.
Vì thế, việc thực hiện đề án xã hội học tập với Ngư Lộc là một nhiệm vụ cấp thiết.
Đây cũng là một trong những nhiệm vụ mà trong những năm tới thì cấp ủy Đảng chính quyền cùng với Hội Khuyến học xã nhà.
Chúng tôi sẽ vào cuộc vận động con em từ trong các gia đình.
Để chúng ta.
Xây dựng một cái cộng đồng xã hội học tập và thực hiện cho bằng được cái đề án mà theo thông tư số 44 của Bộ Giáo dục Đào tạo.
là xây dựng cộng đồng học tập giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn hai mươi
Đây cũng là một chỉ tiêu phấn đấu mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ xã lần thứ 22 đã đề ra.
Xây dựng xã hội học tập là một đề án quy mô lớn của chính phủ có tầm nhìn đến năm 2045.
Khi được triển khai về cơ sở, các cấp ủy hậu lộc đã thực hiện bằng những việc làm hết sức cụ thể.
Xã hội học tập trước hết phải xuất phát từ tinh thần học tập.
Chủ động của từng cá nhân. Những lớp học chống tái mù chữ đặc biệt như thế này đã ra đời từ đó.
Trong trụ sở Ủy ban nhân dân khá chật hẹp, xã Ngư Lộc đã dành ra hai phòng khang trang rộng rãi như thế này.
Để phục vụ việc học hành của người dân.
Sự quan tâm ấy chính là nguồn động viên lớn thúc đẩy tinh thần học tập tự giác của người dân.